Thưa quý vị, tại công ty môi trường xanh khu công nghiệp Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đội quản lý thị trường số 3 Cục Quản lý thị trường thành phố đã giám sát thực hiện buộc tiêu hủy hàng hóa.
Đối với 62 quyết định xử phạt vi phạm hành chính do Ủy ban Nhân dân tp Hcm và Cục Quản lý Thị trường thành phố ban hành.
Các loại hàng hóa vi phạm buộc tiêu hủy đợt này gồm gần 22.000 đơn vị sản phẩm các loại hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng ngoại nhập không đảm bảo sức khỏe người tiêu dùng.
Gồm mặt hàng quần áo, thực phẩm, mỹ phẩm, giày dép, thuốc lá điện tử, shisha, thuốc tân dược.
phụ tùng xe gắn máy và ô tô, phụ kiện điện thoại. Tổng trị giá hàng hóa vi phạm là hơn 3,7 tỷ đồng.
Phương pháp tiêu hủy được áp dụng là đốt tiêu hủy.
Toàn bộ quá trình tiêu hủy hàng hóa đảm bảo yêu cầu kỹ thuật về môi trường.
Và có sự giám sát chặt chẽ của Cục Quản lý Thị trường tp hcm và các đơn vị phối hợp.
Công an tp Hcm đã chuẩn bị đầy đủ mọi thứ cần thiết để thực hiện cấp thẻ căn cước mới.
Từ nhân sự, trang thiết bị, công tác rà soát công dân đến độ tuổi cấp thẻ căn cước.
Nhằm đảm bảo việc triển khai có hiệu quả luật căn cước trên địa bàn thành phố.
Ngay sau khi có hướng dẫn cụ thể của lãnh đạo Bộ Công an.
Theo Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó phòng tham mưu Công an tp Hcm.
Luật căn cước dù không bắt buộc phải đổi thẻ căn cước công dân sang thẻ căn cước.
Nhưng cơ quan công an khuyến khích người dân nên bổ sung dữ liệu sinh trắc học về ADN.
Mống mắt và giọng nói.
Việc này mang lại rất nhiều lợi ích như liên quan đến sức khỏe hoặc khi bị mạo danh.
Thì dữ liệu sinh trắc học sẽ giúp xử lý chính xác và nhanh hơn.
Ngoài ra, căn cứ khoảng 1, khoảng 3, điều 46, Luật Căn cước.
Thì thẻ căn cước công dân vẫn có giá trị sử dụng hết thời hạn ghi trên thẻ.
Trừ các trường hợp hết hạn sử dụng từ ngày 15 tháng 1 năm 2024 đến trước ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Thì tiếp tục có giá trị sử dụng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Do đó, người dân có thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hết hạn sử dụng.
Từ ngày 15 tháng 1 năm 2024, không cần phải làm thủ tục cấp đổi thẻ.
Và chờ đến làm thẻ căn cước mới khi luật căn cước có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2025.
Tin an ninh trật tự, ngày mai Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành.
Phiên tòa sơ thẩm xét xử bà Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng các đồng phạm.
Liên quan đến vụ án này, có hai bị can mang quốc tịch Trung Quốc làm việc tại ngân hàng SCB.
Đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột hàng trăm nghìn tỷ đồng, hiện nay đã bỏ trốn.
Cơ quan công an tạm đình chỉ điều tra, khi nào bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Theo cáo trạng, Lam Lee George làm việc tại SCB với các chức vụ là thành viên hội đồng quản trị.
Phó Chủ tịch Hội đồng quán trị Ngân hàng SCB.
Tài liệu điều tra thể hiện từ ngày 11 tháng 12 năm 2012 đến ngày 28 tháng 11 năm 2014.
Lam Lee George đã ký 8 biên bản biểu quyết của hội đồng quản trị, đồng ý hợp thức cho 68 khoản vay.
Của bà Trương Mỹ Lan có tổng dư nợ đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là 53.000 tỷ đồng.
Tổng giá trị tài sản đảm bảo là 34.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB hơn 19.000 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2015 đến ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Sun Henry Kajian đã ký 487 biên bản đồng ý cho.
bốn trăm tám mươi bảy biên bản đồng ý cho ba trăm năm mươi sáu khách hàng nhóm của trương mỹ lan vay sáu trăm linh hai khoản vay
Tổng dư nợ 577.000 tỷ đồng. Trong đó tổng giá trị tài sản đảm bảo các khoản vay là 115.000 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền 462.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng Sun Henry Kajian và Lam Lee George đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định tách vụ án và tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Tạm đình chỉ điều tra hai bị can, khi bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Thúy, 45 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Thúy được bố mẹ cho tặng một thửa đất ở xã Sông Ray, huyện Cẩm Mỹ.
Và được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất trên.
Sau đó Thúy đã chuyển nhượng cho một người dân trú tại huyện Cẩm Mỹ để thế chấp ngân hàng.
Vay 350 triệu đồng.
Sau đó thì Thúy đã lên mạng xã hội đặt một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với giá 5 triệu đồng của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch rồi đi thế chấp vay 60 triệu đồng của một người dân trên địa bàn.
Người cho vay tiền phát hiện là sổ giả nên báo cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Thúy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa tạm giữ hình sự hai đối tượng vi phạm nồng độ cồn.
Tấn công lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Vào tối ngày 3 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, cắm chốt xử lý vi phạm trên tuyến đường thuộc địa bàn huyện.
Đã phát hiện hai người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Kiểm tra nhanh phát hiện ông Trịnh Xuân Thành, trú tại huyện Gia Bình.
Vi phạm nồng độ cồn ở mức là 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Nguyễn Xuân Trúc có nồng độ cồn ở mức là 0,442 mg trên một lít khí thở.
Khi tổ công tác lập biên bản xử phạt thì hai đối tượng xin bỏ qua vi phạm nhưng không được đồng ý.
Nên đã nảy sinh hành vi côn đồ tấn công cán bộ của tổ công tác.
Lực lượng cảnh sát giao thông sau đó đã khống chế bắt giữ hai đối tượng.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Vũ Đình Sơn.
Sinh năm 1972, trú tại huyện Tiền Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó tối ngày 29 tháng 2, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tiền Hải.
Tiến hành kiểm tra tại đường dt 462 thuộc địa phận thôn Đông, xã Tây Giang.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, tổ công tác đã ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra đối với xe mô tô.
Do Vũ Đình Sơn điều khiển.
Tuy nhiên, Sơn không chấp hành mà còn có nhiều lời lẽ xúc phạm, lăng mạ tổ công tác.
Và dùng tay gạt văng máy đo nồng độ cồn trên tay lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ phương tiện của Vũ Đình Sơn.
Và bàn giao hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải xử lý.
Liên quan đến sự cố tua bin điện gió thuộc dự án nhà.
Máy điện gió Hòa Bình 5 giai đoạn 1 bị rơi cánh quạt.
Vào sáng ngày 4 tháng 3, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiểu cho biết.
Nguyên nhân của vụ rơi cánh quạt thuộc về lỗi kỹ thuật.
Đồng thời yêu cầu doanh nghiệp sớm khắc phục sự cố để đi vào hoạt động trở lại.
Chủ đầu tư dự án nhà máy điện gió Hòa Bình 5 giai đoạn 1 là công ty cổ phần năng lượng.
Hacom Bạc Liêu cho biết, vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 3, tại trụ tua bin gió.
tám nằm tại ấp Vĩnh Mới, xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình.
Đã xảy ra sự cố rơi cánh quạt của trụ.
Công ty đã khẩn cấp liên lạc và báo cáo đến chính quyền địa phương và công an huyện Hòa Bình.
Đồng thời huy động các lực lượng phong tỏa hiện trường, khẩn trương khắc phục.
Rất may là sự cố không gây thiệt hại về người.
Ngay sau sự cố xảy ra, chính quyền địa phương đã có mặt tại hiện trường.
Để nắm bắt tình hình, phối hợp với doanh nghiệp khắc phục hậu quả.
Liên quan đến việc xuất hóa đơn điện tử từng lần bán tại các cửa hàng xăng dầu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu nếu đơn vị nào không thực hiện sẽ thu hồi giấy phép trong tháng 3.
Hiện cả nước có 17.000 cửa hàng bán lẻ xăng dầu phải xuất hóa đơn điện tử.
Theo từng lần bán và kết nối dữ liệu với cơ quan thuế theo quy định của luật quản lý thuế.
Có hiệu lực từ tháng 7 năm 2022 đến ngày
1 tháng 2, khoảng 6.144 cây xăng, chiếm 36% cây xăng trên cả nước, thực hiện việc này.
Hà Nội sẽ tăng cường kiểm tra hoạt động của các trung tâm tư vấn du học.
Và đồng thời sẽ giả soát và thực hiện thủ tục đình chỉ hoạt động, thu hồi giấy chứng nhận hoạt động.
Đối với những tổ chức không có điều kiện, không thực hiện đúng trách nhiệm của tổ chức kinh doanh dịch vụ tư vấn du học theo.
Tính đến hết tháng 2 năm 2024, toàn thành phố có gần 1.100 trung tâm tư vấn du học.
Việc cập nhật và công khai danh sách các trung tâm tư vấn du học đã được cấp phép hoạt động trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội triển khai nhằm giúp cho người dân có thêm kênh thông tin chính thức.
Trong việc lựa chọn, quyết định nơi đăng ký dịch vụ tư vấn du học khi có nhu cầu.